Thuế nhập khẩu ô tô dung tích nhỏ khu vực ASEAN đã giảm từ 40% xuống 30% kể từ đầu năm nay.
Và sau gần 2 tháng điều chỉnh thuế, giá xe ô tô nhập khẩu đã bắt đầu được các hãng điều chỉnh.
Tuy hiện nay mới chỉ có một số ít mẫu xe được điều chỉnh giảm giá.
Thế nhưng với mức giảm từ 50 triệu đồng đến cả trăm triệu đồng cũng đã khiến khách hàng có nhu cầu mua xe phấn khởi.
Dự kiến nếu chờ đợi khoảng một năm nữa, năm 2018, khi thuế nhập khẩu ô tô nguyên chiếc từ ASEAN giảm về 0%.
Giá xe nhập khẩu sẽ có mức giảm hấp dẫn hơn.
Nhiều dự báo cho rằng vào thời điểm đó thì xe nhập khẩu sẽ lấn át xe nội địa.
Mặc dù biết chỉ một năm nữa thuế nhập khẩu ô tô từ ASEAN sẽ giảm về.
Nhưng do cần xe cho công việc, chị Hiếu Thảo vẫn quyết định mua xe.
Hiện chiếc xe chị lựa chọn chỉ giảm hơn 50 triệu đồng.
So với tháng trước, nhưng chị Thảo cũng cảm thấy khá hài lòng cùng nhiều chương trình khuyến mãi khác.
Nhất là thời điểm này nếu như tôi mua cái loại xe này thì tôi được khuyến mại hoặc là giảm giá tiết kiệm so với thời điểm trước là 45 đến 50 triệu, ít nhất là như thế. Từ năm 2017, xe nhập khẩu nguyên chiếc từ ASEAN giảm 10% so với năm 2006.
Theo tính toán, việc giảm thuế giúp giá xe giảm khoảng 7%.
Hiện một số hãng đã điều chỉnh giảm giá xe từ 50 triệu.
đến hàng trăm triệu đồng.
Mặc dù giảm chưa nhiều nhưng giá xe nhập khẩu đang dần cân bằng với xe trong nước.
Cùng với tâm lý chuộng hàng ngoại thì xe nhập khẩu được dự đoán sẽ sớm lấn át xe trong nước.
Với kinh nghiệm làm việc lâu năm trong ngành ô tô.
Thì tôi nghĩ rằng là cái giữa xe nhập mà nguyên chiếc và xe sản xuất ở trong nước thì có chất lượng tương đương.
Song tuy nhiên thì tâm lý của người Việt Nam thì vẫn đang có vẻ là chuộng xe nhập hơn.
Lúc bây giờ tôi cho là thuế rất cao 7%.
60% người ta vẫn nhập.
Và bây giờ xuống năm 2016, đặc biệt là 2017 xuống 3%.
Thì tôi cho là cái năm 27 này là cái năm mà có thể ô tô nước ngoài tràn vào Việt Nam rất nhiều, ô tô nguyên chiếc.
Thực tế khi thuế xuất thuế nhập khẩu về mức 30%, nhập khẩu xe từ ASEAN ngay lập tức tăng mạnh.
Thống kê của Tổng cục Hải quan cho thấy nhập khẩu xe ô tô trong 15 ngày đầu tháng 1 năm 2000.
Tăng gấp hơn hai lần so với cùng kỳ năm 2016, cả về số lượng lẫn giá trị.
Trong đó, riêng xe 9 chỗ ngồi trở xuống có sự tăng trưởng đột biến với 3.700 chiếc.
Gấp hơn 3 lần mức 1.200 chiếc của nửa đầu tháng 1 năm 2016.
Và đến năm 2018 khi thuế giảm về 0%, theo các chuyên gia phân tích.
Việc duy trì sản xuất lắp ráp trong nước sẽ bị thu hẹp.
Bởi rất khó để dựng hàng rào kỹ thuật với mặt hàng ô tô khi đã hội nhập.
Riêng ô tô dựng hàng rào kỹ thuật là hơi khó.
Những cái sản phẩm khác ví dụ thực phẩm.
Hay là liên quan đến những việc ăn uống.
Những cái đồ dùng mà nó không quan trọng lắm.
Nhưng còn riêng ô tô mà anh dựng hàng rào kỹ thuật nó hơi khó.
Bởi vì nó tiêu chuẩn hóa hết.
Ngoài ô tô từ ASEAN về Việt Nam giảm giá.
Thì xe nhập khẩu từ các khu vực khác cũng bắt đầu giảm.
Do thuế nhập khẩu một số mẫu xe giảm theo cam kết gia nhập WTO.
Và chỉ một năm nữa, các mẫu xe đang có giá bán dưới 1 tỷ đồng sẽ giảm khá mạnh.
Sẽ có những mẫu xe nhập khẩu được bán với mức giá từ 450 đến 500 triệu đồng.
Do vậy, thị trường ô tô năm tới được dự đoán sẽ sôi động.